Tối ngày 25 tháng 12, sau khi kiểm tra thực tế tại thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng có buổi làm việc với lãnh đạo và Ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Cà Mau về công tác ứng phó với cơn bão số 16.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cho biết đã đi kiểm tra nhiều tỉnh.
Khu vực đồng bằng sông Cửu Long về công tác ứng phó với cơn bão số 16 và cảm thấy lo cho Cà Mau.
Bởi kết cấu nhà ở nơi đây còn hạn chế và người dân chưa có kinh nghiệm chống bão.
Tuy nhiên, qua kiểm tra thực tế cho thấy tỉnh Cà Mau thực hiện công tác ứng phó rất bài bản.
Thay mặt Chính phủ, Phó Thủ tướng biểu dương nỗ lực của tỉnh Cà Mau về công tác phòng chống bão.

Quan và phải chủ động không để xảy ra bị động bất ngờ khi bão.
Đây là vấn đề quan trọng nhất.
Và mục tiêu là phải đảm bảo an toàn đến tính mạng của người dân và bảo vệ cái tài sản cho người dân.
Bảo vệ tài sản cho nhà nước. Và thứ ba là bảo vệ các cơ sở sản xuất, các công trình và các công trình xây dựng.
Đặc biệt là chúng ta đây là những công trình sản xuất nông nghiệp, cơ sở sản xuất nông nghiệp.
Nuôi trồng thủy sản, cái này mà thiệt hại thì rất lớn.
Cũng theo Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, dự báo mới nhất về cơn bão số 16 với sức gió giảm và đi chậm.
Tuy nhiên, Phó Thủ tướng yêu cầu tỉnh Cà Mau không nên chủ quan, phải nỗ lực chủ động hơn nữa.
Để ứng phó với các tình huống bất ngờ có thể xảy ra, bảo vệ tốt tính mạng tài sản của nhân dân và các công trình của nhà nước.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị chính quyền tỉnh Cà Mau tiếp tục thực hiện nghiêm lệnh cấm biển, kiểm tra lại việc tránh trú của tàu thuyền, nơi neo đậu.
Tàu thuyền trên sông, sơ tán tuyệt đối nhân dân vùng nguy hiểm đến nơi an toàn, tuyên truyền người dân không được ra ngoài khi quá trình bão đến.
Được biết, đến thời điểm này, tất cả các tàu thuyền của tỉnh đã vào neo trú bão an toàn trong đất liền.
Chỉ có 145 tàu cá xin tránh trú bão tại Malaysia và Thái Lan và di rời được nhiều hộ dân đến nơi an toàn để tránh bão.